Từ ngày bốn đến ngày 6 tháng 3. Đây là chuyến thăm Bangladesh đầu tiên của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Trên cương vị Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Báo Nhân dân có bài xã luận làm sâu sắc hơn quan hệ hữu nghị truyền thống hợp tác nhiều mặt Việt Nam, Bangladesh.
Chuyến thăm là sự kiện chính trị quan trọng trong quan hệ Việt Nam và Bangladesh.
Nhằm làm sâu sắc hơn quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa hai nước.
Trong bối cảnh Việt Nam và Bangladesh kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Ngày 11 tháng 2 năm 1973, 11 tháng 2 năm 2019.
Chuyến thăm cũng là dịp để hai bên trao đổi các biện pháp nhằm thúc đẩy hợp tác song phương.
Trên những lĩnh vực thực chất và hiệu quả hơn, đồng thời trao đổi các vấn đề về khu vực, quốc tế.
Hai bên cùng quan tâm, đóng góp vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trên thế giới.
Cũng nhân dịp Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân thăm cấp nhà nước tới Cộng hòa Nhân dân Bangladesh.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trả lời phỏng vấn báo chí Bangladesh.
Báo Nhân dân đăng tải toàn bộ bài phỏng vấn trên trang 1 và trang 4 với tiêu đề.
Tiếp tục thúc đẩy quan hệ hữu nghị và hợp tác tốt đẹp Việt Nam Bangladesh.
Đường sắt Cát Linh Hà Đông, mịt mờ ngày về đích là bài viết đăng tải trên trang 4 báo Tiền Phong.
Dự án cao tốc Cát Linh Hà Đông được đầu tư xây dựng bằng nguồn vốn tài trợ từ chính phủ Trung Quốc.
Theo hiệp định khung ký ngày 30 tháng 5 năm hai nghìn.
Giữa chính phủ Việt Nam và chính phủ Trung Quốc.
Dự án được Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt tại quyết định số 3136 QD BGTVT ngày 15 tháng 10 năm 2008.
Hiện ý kiến chuyên gia cho rằng dự án có nhiều yếu kém cần phải gấp rút thanh tra.
Với việc liên tục vỡ kế hoạch tính từ thời điểm khởi công đến nay.
Dự án đã trải qua gần 7 năm thi công.
Nếu tiến độ của Bộ Giao thông Vận tải đặt ra.
Dự án cũng sẽ kéo dài hơn 4 năm so với thời gian thi công đặt ra ban đầu.
Chỉ kéo dài là 3 năm.
Theo tính toán của các chuyên gia.
Mỗi ngày chậm tiến độ dự án phải trả lãi vay khoảng 1,2 tỷ đồng.
Vâng, cũng về vấn đề này.
Thì trên trang 5 cũng có bài viết 6 lần lùi tiến độ phát sinh lãi gốc là 1,8 tỷ đồng một ngày.
Quý vị và các bạn có thể tìm đọc thêm.
Bộ Công an bỏ tổng cục, sát nhập nhiều cục.
Là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Ngày 2 tháng 4, Bộ Công an đã có thông tin chính thức.
Về đề án một số vấn đề về tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Theo đó, Đảng ủy Công an Trung ương đã báo cáo.
Và được Bộ Chính trị đồng ý thông qua đề án.
Và ban hành nghị quyết về tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Thành viên ban soạn thảo đề án này cho biết.
Sáu đơn vị cấp tổng cục sẽ bị bỏ khi Bộ Công an thực hiện đổi mới sắp xếp.
Trên báo Sài Gòn Giải Phóng số ra ngày hôm nay.
Có bài viết sôi động cuộc chiến taxi công nghệ.
Những ngày gần đây, nhiều hãng taxi, xe ôm công nghệ.
Tung ra hàng loạt kiểu khuyến mại chiêu mộ tài xế.
Nhằm giành thị phần với Grab.
Sau khi Uber rời bỏ thị trường Đông Nam Á.
Sự rút lui của Uber đã kích hoạt cuộc đua ứng dụng công nghệ đặt xe.
Và các doanh nghiệp công nghệ và vận tải nội địa.
đã đồng loạt xuống đường nắm bắt thời cơ.
Mô hình taxi truyền thống dự báo sẽ vẫn còn khó khăn.
Và một cuộc chiến mới thực sự đã bùng nổ trên thương trường gọi xe ứng dụng công nghệ.
Tất nhiên, dịch vụ nào tốt, rẻ, minh bạch, có lợi sẽ được khách hàng đón nhận.
Người từ đủ 15 tuổi đến chưa đủ 18 tuổi được sử dụng thẻ ghi nợ.
Thẻ tín dụng, thẻ trả trước mà không cần có tài sản riêng bảo đảm.
Là quy định mới có hiệu lực từ tháng 3 năm 2018 của Ngân hàng Nhà nước.
Sau một tháng thì quy định vẫn chưa đi vào cuộc sống.
Và còn nhiều ý kiến băn khoăn.
Trẻ 15 tuổi trở lên được.
Mở tài khoản ngân hàng còn nhiều băn khoăn là bài viết đáng chú ý trên báo Hà Nội Mới.
Theo nhiều chuyên gia Việt, để cho một trẻ em 15 tuổi được tự do sử dụng đồng tiền trong thẻ.
Có thể khiến các em rơi vào vòng xoáy của cám dỗ.
Hiện nay nhiều phụ huynh do bận làm việc không có nhiều thời gian dành cho con.
Nên muốn bù đắp cho chúng bằng những món đồ xa xỉ.
Thậm chí là cho trẻ sử dụng thẻ vô điều kiện và không kiểm soát.
Vì vậy nếu các phụ huynh không khống chế số.

Dẫn đến những hậu họa khó lường.
Việc cho trẻ dùng thẻ ở Việt Nam hiện nay chưa thực sự an toàn, khó kiểm soát.
Ít gia đình định hướng cho con tính toán khoa học trong chi tiêu.
Kinh nghiệm ở các nước phát triển cho thấy là khi cho trẻ sử dụng bất kỳ loại thẻ nào.
Cũng phải có người bảo trợ.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo của ngày hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.